Chuẩn bị cho mùa du lịch biển, tại khu du lịch biển Xuân Thành, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã phát động phong trào ra quân Hãy làm sạch biển năm 2000.
Hà Tĩnh với gần 137 km bờ biển, có nhiều bãi tắm giá trị như Xuân Thành, Xuân Hải, Thạch Hải, Thiên Cầm, Đèo Con.
Thắng cảnh thiên nhiên tươi đẹp vừa có nhiều loại hải sản quý hiếm, là điểm đến thu hút sự quan tâm của du khách.
Tuy nhiên thời gian qua, do ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển, hoạt động du lịch biển của Hà Tĩnh bị đình trệ.
Mùa du lịch năm nay, biển Hà Tĩnh đã sạch, mọi hoạt động của người dân vùng biển dần ổn định, du khách đã bắt đầu trở lại các khu du lịch biển.
Ngay sau lễ phát động, hơn 1.500 đoàn viên thanh niên huyện Nghi Xuân đã ra quân làm sạch môi trường khu du lịch biển Xuân Thành.
Đợt ra quân lần này là chương trình hành động xung kích, thiết thực của lực lượng đoàn viên thanh niên, góp phần xây dựng môi trường biển xanh sạch đẹp, sẵn sàng đón du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.